Liên tiếp 5 vụ cướp tài sản, trong đó có 2 vụ cướp của lái xe taxi và 3 vụ đối tượng đột nhập vào nhà khống chế người dân để thực hiện hành vi cướp tài sản.
Dù chỉ quen nhau qua mạng, nhưng hai thanh niên này đã cùng nhau lên kế hoạch mang hung khí đi cướp tài sản.
Và đây là cách mà đối tượng phát hiện mục tiêu để phạm tội.
Trước khi gây án thì em có thường xuyên theo dõi đối tượng live stream để biết được vị trí, thời gian, địa điểm ở đâu để tiến hành thực hiện cướp.
Do cái thời gian dịch bệnh khó khăn.

Thì có vay nặng lãi thì họ cũng thúc giục quá cho nên bọn em phải tìm cách làm liều thôi.
Sau nhiều ngày theo dõi, rạng sáng ngày 16 tháng 1 vừa qua, hai tên cướp đã đột nhập vào công ty, xông vào phòng ngủ, dùng súng và dao khống chế nạn nhân.
Sau đó lấy đi hơn 100 triệu đồng tiền mặt.
Hai tên cướp còn yêu cầu phải chuyển 5 tỷ đồng trước 12 giờ trưa.
Nếu không sẽ giết cả nhà nạn nhân.
Đến chiều cùng ngày, khi đang lẩn trốn tại quận Hoàng Mai thì hai tên cướp bị bắt giữ. Công an đã thu toàn bộ các tang vật liên quan.
Các đối tượng cũng chủ quan nghĩ rằng là khi gây ra các vụ cướp này có thể là tẩu thoát được và không bị bắt giữ.
Nhưng chúng tôi đã có một cái hệ thống và có lực lượng chuyên nghiệp của Công an thành phố Hà Nội phối hợp với bộ.
Thì chắc chắn là tất cả những vụ trọng án này chúng tôi sẽ không bao giờ bó tay.
Trước đó, 15 h 20 phút ngày 7 tháng 1, một đối tượng lạ mặt giả là khách giao dịch tại một chi nhánh ngân hàng tại quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Chỉ sau ít phút, gần 3,5 tỷ đồng tiền mặt đã bị đối tượng cướp.
Đối tượng nhanh chóng tẩu thoát khỏi hiện trường.
Ngay sau vụ cướp táo tợn trên xảy ra.
Lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Công an thành phố Hải Phòng và các đơn vị nghiệp vụ để xác minh, truy bắt nghi phạm.
Chỉ chưa đầy 48 giờ sau khi gây án, đối tượng Nguyễn Văn Nam đã bị bắt.
Trong đó, lực lượng công an cũng đặc biệt quan tâm đấu tranh xử lý những loại tội phạm liên quan đến buôn lậu, buôn bán thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Nhằm góp phần đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm cho nhân dân trong dịp Tết.
Cái lượng hàng hóa từ bên kia biên giới Trung Quốc về.
Theo đường cửa khẩu chính ngạch cũng như là có cái đường tiểu ngạch cũng tương đối nhiều.
Đấy, thì là những cái điều đó thì là cấp ủy lãnh đạo đơn vị cũng đã xác định là tập trung vào cái lĩnh vực là an toàn vệ sinh thực phẩm.
Và chống cái hàng giả, hàng kém chất lượng, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thế thì đó thì là đội cũng đã phân công anh em là xuống nắm chắc, là rà soát nắm chắc là địa bàn.
Các cái tuyến, các.
Đối tượng trọng điểm để mà tập trung đấu tranh.
Thưa hai vị khách mời, sau khi mà chúng ta theo dõi một cái phóng sự ngắn vừa rồi.
Thì đâu là những cái đánh giá của hai vị khách mời về những diễn tiến của các loại tội phạm?
Đặc biệt là dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Tôi nghĩ rằng câu hỏi này thì xin được mời tiến sĩ Đào Trung Hiếu sẽ có ý kiến trước được không ạ?
Đã thành quy luật.
Hàng năm mỗi khi Tết đến xuân về.
Thì sẽ tình hình tội phạm sẽ có những diễn biến rất là phức tạp.
Qua nghiên cứu của chúng tôi thì thấy rằng có những nhóm tội phạm đầu tiên.
Có thể là những tội phạm xâm phạm sở hữu có tính chất chiếm đoạt.
Như những hành vi trộm cắp tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cướp, cướp giật, cưỡng đoạt tài sản là sẽ có sự gia tăng.
Thứ hai nữa là những nhóm tội phạm liên quan đến thị trường.
Chả như là buôn lậu này, gian lận thương mại này, hàng giả, hàng nhái, rồi buôn bán pháo nổ.
Những vật cấm, những chất cấm.
Thứ ba nữa là cái nhóm tội phạm về trật tự công cộng.
Chẳng hạn như những hành vi vi phạm các quy định về an toàn giao thông đường bộ này.
Uống rượu say rồi thì đi xe gây tai nạn, rồi thì gây rối trật tự công cộng, đua xe.
Đối với loại tội phạm cướp, đây là một cái nhóm hành vi đặc biệt nguy hiểm.
Cùng lúc có thể xâm hại đến cái quyền.
Được sống của con người và quyền sở hữu tài sản.
Cùng lúc xâm hại hai cái thể như vậy.
Thế thì hành vi cướp theo quan sát chúng tôi.
Hiện nay đang tập trung vào mấy cái nhóm, nhóm nhất là cướp trên các tuyến giao thông.
Nhằm vào những người lái xe ôm, xe máy chở khách và xe taxi.
Rồi thì chặn ở các cái cung đường những người đi làm về muộn qua những cung đường vắng.
Thứ hai là cướp tại các cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý hoặc ngân hàng.
Thứ ba nữa là có thể cướp tại các khu dân cư, tại nhà dân.
Với cái loại tội phạm này, đặc biệt liên quan đến các tuyến giao thông thì Thượng tá Tạ Hồng Minh có một cái đánh giá nhìn nhận như thế nào?
Vâng, cũng đúng là như anh Hiếu vừa nói.
Ngoài các hành vi của tội phạm cướp.
Thì thông qua công tác tuần tra kiểm soát.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng.
Đã phát hiện rất là nhiều những cái hành vi vi phạm pháp luật khác.
Và đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả.
Ví dụ như là các hành vi.
Buôn bán hàng lậu, hàng giả, hàng cấm.
Hoặc là vận chuyển chất cháy, chất nổ trên các tuyến giao thông dịp.
Thường những cái hành vi đó.
Thì trong các dịp Tết thì diễn biến rất là phức tạp.
Vì vậy lực lượng cảnh sát giao thông.
Như tôi đã nói ở trên là tăng cường.
Các lực lượng phương tiện, trang thiết bị phương tiện.
Để phát hiện những hành vi đó.
Ngăn chặn kịp thời.
Để bảo đảm cho bà con đón xuân được vui Tết an lành.
Thế còn với tiến sĩ chuyên gia tội phạm học Đào Trung Hiếu thì bản thân ông có một lời khuyên như thế nào đối với người dân?
Chúng tôi trước đây đưa ở.
Đội điều tra trọng án đã khám phá rất nhiều những vụ án trong dịp Tết.
Liên quan đến cái việc là giết cướp.
Thế thì những người mà.
Lái xe chở khách như vậy thì cần phải.
Có những cái kỹ năng.
Có những kỹ năng để.
Có thể nhận định sớm.
Nhận định sớm.
Cái mối nguy cơ.
Đang đe dọa mình.
Thì tôi cũng thường chia sẻ trong các cái chương trình.
Kỹ năng an toàn khác.
Trong cái quá trình mà.
Nếu như thấy khách.
Thay đổi lộ trình.
Di chuyển không theo thỏa thuận ban đầu.
Thì đây là những dấu hiệu lâm sàng.
Cho thấy rằng có thể.
Khách ngồi sau chính là một tên cướp.
Và với loại tội phạm này thì.
Thưa Thượng tá Tạ Thị Hồng Minh ạ.
Nhất là cái loại tội phạm mà trên các tuyến giao thông ấy.
Chị có bình luận gì và đặc biệt là có những đánh giá như nào về loại tội phạm này? Dạ vâng.
Qua cái phân tích rất là cụ thể.
Rõ ràng của tiến sĩ Hiếu.
Thì chúng ta cũng phải lưu ý.
Đặc biệt là hai cái chủ thể.
Tham gia giao thông.
Những người tham gia giao thông.
Là những người dân.
Tham gia giao thông khi mà chúng ta.
Trở về quê.
Vào các dịp Tết.
Và chúng ta quay trở lại nơi làm việc.
Vào nơi sinh sống vào cái thời điểm sau Tết.
Và những người.
Kể cả là lái xe, nhất là lái xe công cộng.
Lái xe dịch vụ đó.
Tức là ngoài là.
Tài xế xe khách, xe buýt, xe hợp đồng.
Và cả là những cái người điều khiển phương tiện.
Xe máy như Grab, Uber.
Thì chúng ta phải đặc biệt lưu ý và cảnh giác đối với cái loại.
Tội phạm này.
Bên cạnh đó.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông.
Cũng thường xuyên phối hợp.
Với các lực lượng chức năng khác.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Thì phát hiện, kịp thời phát hiện.
Và ngăn chặn sớm các hành vi.
Thời điểm cuối năm gần Tết Nguyên đán.
Lực lượng chức năng lại liên tiếp phát hiện các vụ buôn bán, vận chuyển, tàng trữ.
Và tự chế các loại pháo nổ.
Một số đối tượng do việc buôn bán pháo.
Mang lại lợi nhuận rất cao.
Bất chấp quy định của pháp luật.
Vẫn tìm cách.
Việc kiểm soát.
Của các lực lượng chức năng.
Để mua bán, vận chuyển trái phép.
Pháo kiếm lời.
Một điều rất đáng lo ngại nữa.
Là trong số các vụ vi phạm liên quan đến pháo nổ.
Có tình trạng các em trong lứa tuổi học sinh, sinh viên.
Với hành vi tự chế pháo.
Đã gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Tại Bắc Giang.
Khoảng 20 h ngày 20 tháng 12.
đã xảy ra một vụ nổ liên quan đến pháo.
Tại một nhà dân thuộc xã Tân Hoa, huyện Lục Ngạn.
Khi bé trai 13 tuổi sử dụng một số loại hóa chất trộn với nhau.
Nhồi vào cuộn giấy hình khối trụ.
Thì bất ngờ phát nổ.
Vụ nổ khiến bé trai tử vong tại chỗ.
Và hai cháu bé khác 7 tuổi.
và 5 tuổi ở gần đó bị thương.
Nhằm kịp thời phát hiện xử lý các hành vi tàng trữ, mua bán, vận chuyển, sử dụng pháo trên địa bàn.
Trong và sau Tết.
Nguyên đán Nhâm Dần.
2022.
Lực lượng công an đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Để đấu tranh có hiệu quả.
Với hành vi mua bán, tàng trữ.
Chuyển pháo. Đồng thời đẩy mạnh công tác nắm tình hình.
Rà soát những đối tượng có biểu hiện nghi vấn vi phạm pháp luật về pháo để có biện pháp quản lý, đấu tranh, ngăn chặn kịp thời.

Nhiều cái tiềm ẩn.
Liên quan đến cái vi phạm về pháo nổ.
Đặc biệt vào dịp Tết.
Chúng tôi cũng đã.
Tham mưu lãnh đạo đơn vị.
Tham mưu xây dựng kế hoạch để triển khai đến toàn thể lực lượng công an huyện.
Các lực lượng.
Các đội nghiệp vụ, lực lượng công an các xã thị trấn tăng cường tuần tra kiểm soát.
Đấu tranh và tập trung.
Rà soát các tuyến địa bàn lĩnh vực.
Đối tượng trọng điểm.
Đặc biệt là cái vi phạm về.
Pháo và vũ khí vật liệu nổ.
Trong những ngày Tết.
Tình trạng người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Diễn ra phổ biến.
Bên cạnh đó.
Một trong những hành vi vi phạm đang có chiều hướng gia tăng trong dịp Tết những năm gần đây.
Là người say rượu dẫn đến xô xát, đánh nhau.
Và gây rối trật tự công cộng.
Thưa hai vị khách mời, chúng ta dễ dàng nhận ra trong phóng sự cũng đã đề cập đến những hành vi vi phạm pháp luật.
Với cái góc nhìn của một chuyên gia tội phạm học thì tiến sĩ Đào Trung Hiếu là nhận thấy là những hành vi đã hết chưa?
Đặc biệt là diễn ra trong dịp Tết này.
Tôi thấy là cũng đã liệt kê tương đối đủ.
Đầy đủ đấy.
Nhưng mà vẫn còn sót một số những nhóm hành vi.
Có thể nóng nhất đó là cái việc sinh hoạt rượu bia.
Gần như một cái nét văn hóa.
Của người Việt.
Rượu có mặt trong rất nhiều các cái sinh hoạt cộng đồng.
Của người Việt.
Vui cũng rượu, buồn cũng rượu.
Gặp gỡ nhau là rượu.
Mà ngày xuân đặc thù là cái ngày.
Ngày của ngày sum họp.
Ngày của sự đoàn tụ.
Gặp nhau rồi thì đương nhiên phải có chén rượu.
Nâng ni rượu đầu xuân.
Rồi khi rồi họp lớp, rồi gặp bạn bè.
Thì cái câu chuyện mà quá chén.
Nó có thể diễn ra với rất nhiều người.
Sau đó dẫn đến tình trạng say.
Khi say rồi ra đường.
Thì rất dễ.
Tức là chỉ vì những cái xích mích có thể nhỏ thôi.
Có thể xảy ra thành những đám ẩu đả.
Rồi thì trọng án phát sinh.
Gây rối trật tự công cộng.
Hoặc là điều khiển phương tiện gây tai nạn.
Cũng từ say rượu xong rất dễ bị lôi kéo vào các cái.
Cái tệ nạn xã hội chẳng như cờ bạc.
Và rõ ràng là rượu bia thì không có lỗi đúng không ạ?
Mà cái quan trọng lớn nhất đó là do người sử dụng rượu bia. Người sử dụng thế nào?
Và chúng ta vừa nhắc đến những cái hành vi vi phạm pháp luật mà do rượu bia gây ra.
Một câu hỏi dành cho Thượng tá Tạ Thị Hồng Minh ạ.
Nhắc đến rượu bia.
Tôi thấy là thượng tá cũng đã có những cái sự chú ý đặc biệt.
Đâu là những suy nghĩ của chị ạ?
Những cái dịp Tết đến xuân về.
Thì cũng là gặp một cái dịp mà để gặp gỡ sum vầy.
Vì vậy là.
Ví dụ như là.
Chạm nhau chén rượu ly bia.
Thì thực ra là cũng là cái hành vi mà chúng ta cũng có thể hiểu nổi.
Đấy, Tức là rượu bia là không có lỗi đâu đúng không ạ? Tuy nhiên là vui thôi nhưng đừng vui quá.
Tức là chúng ta.
Khi mà chúng ta nếu bắt buộc phải sử dụng rượu bia.
Là tuyệt đối.
Chúng ta không điều khiển phương tiện.
Bởi vì phía trước tay lái.
Là cuộc sống.
Là sự bình yên của chúng ta cũng như là gia đình.
Nhiều mùa xuân khác.
Khi chúng ta rượu bia chúng ta phải xác định là như thế.
Nên là chúng ta phải tuyệt đối chấp hành các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Bảo đảm an toàn.
Chúng ta đều biết là rượu bia không có lỗi và quan trọng lớn nhất đấy chính là người sử dụng nó và thực hiện những cái.
Hành vi mà có thể vi phạm.
Có thể dẫn đến vi phạm pháp luật, đúng không ạ?
Vậy thì chúng ta phải làm thế nào?
Để mà hạn chế được những hành vi vi phạm pháp luật do rượu bia gây ra.
Tôi thấy cái hiệu quả.
Chỉ thị 100 à?
Xử lý nồng độ cồn.
Gần như là thay đổi cái thói quen.
Của nhiều người đấy.
Bản thân tôi, người nhà cũng vậy, khi Tết đến xuân về được gặp.
Cũng đều nhắc nhau.
Nếu như uống rượu mà có.
Tí phải lái xe về.
Thì tốt nhất là không uống.
Cho uống thứ khác.
Thì vì tí về ra đường giao thông phạt ấy.
Dặn dò nhau thế.
Mà phạt thì phạt rất cao.
Nên đâm ra là nó.
Đánh vào túi tiền.
Do đó là.
Qua đó làm thay đổi cái hành vi của người dân.
Và tôi cho.
Biện pháp xử lý xử phạt.
Để thay đổi nhận thức của người dân.
Cái việc sử dụng rượu bia.
Tôi cho là rất thỏa đáng.
Và nhắc đến rượu bia thì chúng ta có thể nhận thấy một điều là cứ vào dịp mà Tết Nguyên đán ấy.
Tình hình tai nạn giao thông thường có những diễn biến vô cùng phức tạp.
Và một trong những nguyên nhân.
Đó là do người điều khiển phương tiện giao thông vi phạm nồng độ cồn.
Câu hỏi này thì có lẽ là xin dành cho Thượng tá Tạ Thị Hồng Minh ạ.
Thực hiện cái đợt cao điểm.
Tuần tra kiểm soát, bảo đảm trật tự an toàn giao thông cũng như là trật tự xã hội.
Dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Và các lễ hội đầu xuân.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng vẫn sẽ tiếp tục.
Xử lý cái vi phạm liên quan đến cái nồng độ cồn.
Thì qua cái công tác.
Nắm tình hình điều tra cơ bản.
Cũng như là nắm tình hình tại các nơi tổ chức sự kiện.
Hoặc là các.
Cửa nhà hàng.
Kết hợp với cả hóa trang.
Và công khai.
Thì chúng tôi cũng sẽ.
Nâng cao công tác tuần tra kiểm soát để.
Xử lý vi phạm.
Trên mạng xã hội thì có một vài thông tin cho rằng là trong cái bối cảnh mà dịch Covid-19 ấy,
Thì lực lượng cảnh sát giao thông sẽ hạn chế cái việc đo nồng độ cồn.
Thì xin thượng tá cho biết là cái việc này có đúng hay không và thời gian sắp tới chúng ta sẽ triển khai cái việc đo nồng độ cồn như nào?
Thông tin vào trên mạng xã hội.
Về cái việc là.
Vì cái sự bùng phát của dịch Covid 19.
Mà lực lượng cảnh sát giao thông.
Cái xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Là không chính xác.
Bởi vì thực ra chúng tôi vẫn có những cái biện pháp.
Để bảo đảm an toàn cho cả người dân.
Và lực lượng chức năng khi thi hành nhiệm vụ.
Xử lý vi phạm giao thông liên quan đến nồng độ cồn.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông sẽ sử dụng ống thổi một lần.
Khi thổi nồng độ cồn xong thì chúng tôi sẽ thu lại và xử lý theo quy định của pháp luật.
Vâng, xin được cảm ơn ý kiến của Thượng tá Tạ Thị Hồng Minh, bởi vì tôi cho rằng là.
Những cái ý kiến của chị nó sẽ vô cùng hữu ích cho những người dân.
Để mà vui xuân đón Tết một cách an lành, đúng không ạ?
Thưa tiến sĩ Đào Trung Hiếu ạ, trở lại câu chuyện ngày Tết thì một trong những điều mà.
Mọi người đều quan tâm.
Đó là liên quan đến pháo.
Thì có thể thấy rằng trong nhiều năm qua, mặc dù các cơ quan ban ngành, lực lượng công an chúng ta đã triển khai rất nhiều biện pháp.
Tuy nhiên thì ở nơi này nơi khác vẫn xảy ra những tình trạng mà buôn bán.
Tàng trữ này rồi sử dụng pháo trái pháp luật.
Đâu là những ý kiến của ông, đặc biệt liên quan năm nay thì.
Câu chuyện pháo tôi cho rằng là cũng có rất nhiều ý kiến khác nhau.
Thông qua con đường tiểu ngạch.
Các đường mòn lối mở.
Thì pháo lậu được tuồn ở trong.
Và được các đối tượng.
Đưa đi tiêu thụ ở rất nhiều địa phương.
Chúng ta có thể nhớ lại ngay khi Tết chúng ta về quê.
Thấy tiếng pháo ở nhiều nơi.
Thì tiếng pháo rộ.
Nên như là những năm chưa hề cấm pháo.
Đó là pháo lậu đấy.
Thế thì tôi nghĩ rằng.
Cùng với việc chúng ta triển khai.
Công an chính quy đảm nhiệm các chức danh của công an xã.
Đưa công an chính quy về xã.
Thì cái công tác đấu tranh.
Và ngăn chặn.
Buôn bán tàng trữ.
Là nó có những cái.
Để chúng ta triển khai.
Các cái biện pháp như vậy.
Và cái trách nhiệm của công an.
Là rất lớn.
Thưa tiến sĩ Đào Trung Hiếu ạ.
Mấy ngày qua thì người dân đang hết sức là quan tâm.
Đến cái việc là nhà máy Z121 đã sản xuất.
Và đưa ra thị trường một số loại pháo.
Có thể thấy là năm nay thì có thêm hai loại pháo là dàn phun viên.
Và giàn phun hoa.
Nhưng mà chúng tôi được biết là vừa qua thì nhà máy Z121 đã tạm dừng bán hai loại sản phẩm này.
Với lý do là.
Nó phát ra tiếng nổ.
Vậy thì là.
Xin tiến sĩ có thể cung cấp thêm những cái thông tin cụ thể về vấn đề này.
Và với những người dân.
Mà họ đã từng mua hai cái sản phẩm này thì họ sẽ phải ứng xử như thế nào?
Để đảm bảo đúng quy định.
Theo tìm hiểu của tôi.
Thì cái thông tin ở trên.
Không gian mạng.
Là dừng sản xuất hai loại này.
Chứ không phải dừng bán.
Nhưng trên thực tế là chỉ dừng.
Ngày 15 tháng 1.
Là nhà máy Z1.
Cung cấp ra thị trường.
Ra thị trường hai loại sản phẩm này.
Để kiểm tra.
Cường độ âm thanh.
Tức là tiếng nổ.
Từ pháo đấy. Phát ra từ pháo đó.
Thì thông qua kiểm nghiệm.
Thì đến ngày 17 tháng 1.
Là đã có cái kết luận.
Về cường độ âm thanh là hoàn toàn ở mức cho phép.
Tôi nhớ là cao nhất mới có 89 decibel.
Thấp nhất là có 54 decibel thôi.
Do đó so với các sản phẩm cùng loại ở nước ngoài thì.
Tiếng nổ còn nhỏ hơn nhiều.
Nhà máy sẽ tiếp tục.
Cho các cái sản phẩm này được bán ra thị trường.
Với người dân.
Khi mà sản phẩm tiếp tục lưu thông rồi thì người mà đã mua thì vẫn được sử dụng thôi.
Sử dụng cách bình thường thôi.
Không vấn đề gì cả. Vâng.
Như vậy là trong cái lúc chờ kết luận cuối cùng cũng như là chờ những đánh giá cuối cùng.
Của cái đơn vị sản xuất.
Có thể là những người dân đã mua hai sản phẩm này.
Chúng ta thường xuyên nắm bắt thông tin để chúng ta có một cái ứng xử phù hợp.
Để đảm bảo đúng quy định của pháp luật, đúng không ạ?
Kính thưa hai vị khách mời, có lẽ là.
Chúng ta cũng đang rất là cận kề cái Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Trong cái chương trình.
Vô cùng đặc biệt.
Trong cái chương trình đặc biệt ngày hôm nay.
Thì đâu là những cái lời khuyên, lời chúc của quý vị dành cho.
Những khán giả của ANTV, đặc biệt là những người đang theo dõi chương trình Câu chuyện cuối tuần ngày hôm nay.
Vâng, nhân dịp.
Tết đến xuân về.
Tôi xin gửi đến.
Khán giả của truyền hình Công an Nhân dân.
Lời chúc năm mới bình an, hạnh phúc.
Thế còn Thượng tá Tạ Thị Hồng Minh ạ?
Nhân dịp một mùa xuân mới.
Kính chúc quý vị.
Cùng gia đình an khang thịnh vượng.
Và khi tham gia giao thông để vui Tết.
Thì nhớ chấp hành đúng các quy định.
Của pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Để bảo đảm.
An toàn cho chính mình và những người tham gia giao thông khác.
Trân trọng cảm ơn.
Xin được trân trọng cảm ơn.
Ý kiến và những lời chúc của hai vị khách mời ngày hôm nay.
Xin được cảm ơn những lời chúc của các vị khách mời.
Còn với chúng tôi, những người thực hiện chương trình Câu chuyện cuối tuần.
Xin được gửi lời chúc đến quý vị và các bạn có một kỳ nghỉ bình an.
Chúc một năm mới an khang.
Và chúng tôi luôn mong muốn.
Quý vị tiếp tục đồng hành, ủng hộ.
Các chương trình của kênh truyền hình ANTV.
Trong đó có chuyên mục Câu chuyện cuối tuần.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.